Sau cuộc kháng chiến trường kỳ thống nhất đất nước, những người lính vừa trở về quê hương lại phải xách ba lô lên đường khi biên giới Tây Nam bị xâm phạm.
Và khi đất nước Campuchia đứng trước thảm họa diệt vong, kêu gọi sự giúp đỡ, họ lại tiếp tục cầm súng.
Đã có biết bao người nằm lại nơi đất bạn và cũng có rất nhiều người trở về quê hương với một cơ thể không còn lành lặn.
Với họ, việc sẵn sàng hy sinh cho nước bạn hồi sinh luôn là một biểu tượng sáng ngời của tình đoàn kết quốc tế.
Nhập ngũ năm 1986, chàng thanh niên Trần Thanh Tùng ở quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ, cùng đồng đội rời quê hương nhận nhiệm vụ nơi chiến trường ca.
Khi ra đi, Tùng là chàng thanh niên vạm vỡ, nhưng ngày về lại với một cơ thể không còn lành lặn.
Đôi chân ông đã gửi lại nơi chiến trường Campuchia trong lần ra mìn mở đường cho đồng đội tiến quân.
Thì lúc nổ đó là như là hai chân không còn, nhưng mà không còn lúc đó đâu còn biết gì nữa.
Rồi nhờ đồng đội mới thương tình mới cõng đi, cõng ra là trạm xá nọ, rồi lúc đó đâu còn biết gì nữa.
Trong gần tuần lễ.
Tuần lễ mới hồi phục lại. Mà hồi phục lại lúc đó là dòm lại cái đôi chân là không còn nữa.
Rồi vậy là cuộc đời tàn phế rồi.
Bị thương rồi về cũng là hối tiếc lắm, bởi vì cái bỏ lại những cái đồng đội mà từng chung sống nhau, ăn ngủ chung nhau đó.
Phải nói là cảm mến lắm.
Cũng như ông Trần Thanh Tùng, cựu chiến binh Nguyễn Văn Quẩn, tiểu đoàn thông tin mặt trận 979, quân khu 9.
Không may trong một lần hành quân ở Battambang, anh bị thương phải chuyển về tuyến sau điều trị.
3 năm sau, anh xuất viện trở về quê với đôi chân tê liệt vĩnh viễn.
Để rồi từ đó, anh bắt đầu cuộc sống mới với vô vàn khó khăn.
Nhớ là không nhầm là khoảng mười mấy ngày nữa là theo đoàn quân tình nguyện rút á.
Khỏi Campuchia thì đâu có bị thương.
Đúng rồi, khi mà với một sức khỏe bình thường, khi mà mình bất ngờ mà một sao rồi chiến dịch bị thương á.
Thì bản thân là mất đi tất cả cái tinh thần.
Lúc đó là buồn thất vọng dữ lắm, nói chung là tuyệt vọng, không, bản thân không còn muốn nghĩ gì hết, không còn muốn sống gì hết.
Hai cuộc đời, một cuộc chiến với bao hy sinh mất mát.
30 năm đã trôi qua, những vết thương kia không thôi nhói đau mỗi khi trái gió trở trời.
Nhưng chưa một lần họ gục ngã, bởi nếu để góp sức cho một đất nước.
Cho cả một dân tộc hồi sinh, thì đó chỉ là một hạt cát nhỏ.
Chiến trường của nó là nói chung là thì nói chung là sống chết là trước mắt.
Nói chung là thấy đó là mất đó đó, nói chung là nhưng mà nhiệm vụ phải làm thôi.
Nằm mơ mộng lắm, cũng hy vọng là một ngày đó là nếu có dịp nào đó.
Tôi cũng trở về bên đất Campuchia để thăm những cái quê hương mà tôi đời sống ở cạnh bên đó đó.
Trong cái thời điểm nóng bỏng trên đất bạn thì đúng ra thì đi rất là sợ.
Đúng là phải nói là sẽ rất là sợ, nhưng mà đó là một cái nhiệm vụ.
Đó là vì bảo vệ của Tổ quốc đó. Nên dù biết rằng là cái sự nguy hiểm.
Cực khổ nhưng bản thân cũng lập trường.
Và quyết định là làm hoàn thành nhiệm vụ của đơn vị tổ chức đảng của giao cho.
Thật khó có thể hình dung nổi đầy đủ những điều khủng khiếp.
Mà chế độ diệt chủng Pol Pot đã gây ra cho chính đồng bào của mình.
Trong cuộc chiến đấu vô vàn khó khăn, gian khổ và ác liệt đó.
Biết bao cán bộ, chiến sĩ Việt Nam đã hy sinh hoặc để lại một phần máu thịt của mình.
Trên các chiến trường là một minh chứng trường tồn cho sự hy sinh hết lòng với nước bạn.
Qua đó mới thấy rằng cái giá bỏ ra để chính nghĩa chiến thắng khó gì đo đếm được.